Chương trình là những tin tức về an ninh trật tự.
Qua công tác trinh sát tại thôn Tân Ấp, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Công an huyện bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1966.
Chú tại xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, đang thực hiện hành vi mua bán 3 viên nén màu hồng dạng thuốc tân dược.
Cho đối tượng Phạm Thanh Lương, chú cùng địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trường, công an huyện Tuyên Hóa thu giữ thêm 48 viên nén dạng thuốc tân dược.
Và hai ống nhựa bên trong chứa 29 viên nén màu hồng dạng thuốc tân dược.
Tổng cộng số thuốc tân dược thu được là 80 viên.
Bước đầu đấu tranh, Trường khai nhận số thuốc trên là ma túy tổng hợp.
Được đối tượng mua về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.
Trước đó, công an huyện Tuyên Hóa đã phát hiện và bắt quả tang Đinh Mạnh Hùng cùng với đồng bọn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hùng khai nhận chất ma túy bị thu giữ là heroin, được đối tượng cùng với bạn là Trần Viết Xuân mua và đang trên đường vận chuyển về sử dụng.
Hiện các vụ việc đang được công an huyện Tuyên Hóa hoàn tất hồ sơ và xử lý theo pháp luật.
Đối tượng Trần Thị Nhàn, chú tại tỉnh An Giang cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng móc túi chuyên nghiệp vừa mới ra tù về hành vi trên.
Trong thời gian gần đây trên địa bàn thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình, người dân khi đi mua sắm thường bị móc túi lấy tài sản.
Qua quá trình trinh sát, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Thị Nhàn đang thực hiện hành vi móc túi của một người dân đi chợ, lấy đi hai nhẫn vàng 24K trọng lượng 1,5 chỉ.
Đối tượng khai nhận thừa sơ hở của người lúc mua đồ trong chợ đã ra tay móc túi.
Thông tin tiếp theo về vụ việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc tại Long An và Bạc Liêu sẽ tiếp tục chương.
Trình An ninh ngày mới ngày hôm nay. Công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An vừa bắt giữ 8 đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đánh bài xì dách.
Tại quán nước giải khát Trúc Linh thuộc ấp Bến Kè, xã Thủy Đông, huyện Thạnh Hóa do Võ Thị Trúc Linh làm chủ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 97 triệu đồng, 6 điện thoại di động, 3 xe mô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 12 đối tượng đang có hành vi đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống thuộc khóm 1, phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà đá, gần 35 triệu đồng, 12 xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, Hướng Hóa là huyện miền núi biên giới tiếp giáp với nước bạn Lào.
Mặt khác lại là địa bàn có cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và nhiều cửa khẩu khác.
Trong những năm qua, chính quyền huyện Hướng Hóa luôn chú trọng việc chỉ đạo, phối hợp giữa các cấp các ngành trên địa bàn.
Đặc biệt là chỉ đạo phát động việc phối hợp chặt chẽ giữa công an huyện với bộ đội biên phòng đóng trên địa bàn.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự khu vực biên giới.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khóm Khe Tăng, Khe Tút, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị thường xuyên xảy ra tình trạng người dân vượt biên trái phép.
Các đối tượng lợi dụng địa bàn giáp ranh để trộm cắp tài sản.
Tình trạng vận chuyển hàng lậu cũng diễn ra phức tạp.
Do vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự tại đây luôn được lực lượng chức năng chú trọng.
Bên cạnh đó, việc nâng cao ý thức cho bà con trong việc bảo vệ an ninh vùng biên cũng được đặc biệt quan tâm.

Thì việc đưa các đối tượng vi phạm ra tự kiểm điểm trước dân và cam kết không tái phạm đã được triển khai hàng tháng.
Theo đó, đã có gần 500 đối tượng được cảm hóa, hơn 100 đối tượng đưa ra kiểm điểm trước dân.
Thành tích này có được là nhờ sự phối hợp giữa lực lượng công an và bộ đội biên phòng.
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự vùng biên.
Từ khi mà có cái nghị định 77 của Chính phủ ra đời.
Thì cái sự phối hợp nó chặt chẽ hơn, hiệu quả hơn, đoàn kết hơn.
Thể hiện cái cụ thể ở đó là như hàng tháng.
Thì chúng tôi có cái giao ban định kỳ.
Ngoài cái giao ban định kỳ đó thì thường xuyên là có cái sự trao đổi về thông tin tình hình.
Đặc biệt nhất là trong cái công tác phòng chống đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà tội phạm ở đây thì nó diễn biến là tương đối phức tạp.
Và cũng rất nhiều loại tội phạm có mặt đã có hiện diện ở nơi đây.
Thì đặc biệt là chúng tôi phối hợp chặt chẽ với nhau trong công tác phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy và đấu tranh chống buôn lậu.
Xác định rõ tính chất phức tạp của khu vực biên giới.
Trong thời gian tới, hai lực lượng chủ công là công an và bộ đội biên phòng.
Tiếp tục đặt ra các chương trình phối hợp hiệu quả.
Đẩy mạnh phát triển các mô hình như thôn không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
Mô hình bảo vệ đường biên cột mốc, mô hình phụ nữ nói không với tội phạm và bạo lực gia đình.
Cùng với các cái biện pháp như vậy thì chúng tôi là triệt phá các cái đối tượng, các vụ án.
Trọng điểm và phối hợp với các cái ban ngành, cơ quan tố tụng đưa ra xét xử.
Rồi là để tuyên truyền, vận động, giáo dục thuyết phục người dân để chấp hành pháp luật.
Một mặt là chúng tôi phối hợp với các cái ban ngành ở trên địa bàn của huyện Hướng Hóa.
Dọc tuyến biên giới là thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Và bên cạnh đó, chúng tôi cũng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với công an bản.
Có cái ba huyện biên giới giáp để thường xuyên trao đổi thông tin.
Rồi là để mà phối hợp với nhau trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng trong thời gian tới, những buổi tuần tra giữa hai lực lượng như thế này sẽ tiếp tục được duy trì thường xuyên.
Đây chính là một trong những yếu tố góp phần giữ vững an ninh tại địa bàn.
Giúp đồng bào các xã vùng biên đoàn kết hợp tác cùng nhau xây dựng bản làng bình yên.
Vào chiều qua, các đơn vị trong khối cảnh sát phòng chống tội phạm Công an Tây Ninh.
Đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2016.
để thực hiện tốt phong trò thi đua vì an ninh tổ quốc năm hai nghìn mười sáu
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm Tây Ninh đã phát động trong toàn lực lượng.
Và ký giao ước thi đua với những tiêu chí cụ thể nhằm nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Học tập, trao đổi kinh nghiệm giữa các đơn vị trong khối cảnh sát.
Nâng cao chất lượng công tác chiến đấu, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Qua phong trào thi đua nhằm phát hiện các nhân tố điển hình tiên tiến.
Lựa chọn, bình xét, biểu dương, khen thưởng những đơn vị, các cá nhân xuất sắc.
Tiêu biểu một cách xứng đáng, đảm bảo khách quan, công bằng, dân chủ.
Qua đó, từng đơn vị đã có kế hoạch thực hiện phần việc của đơn vị mình.
Và đăng ký danh hiệu thi đua năm 2000.
Sau phần thảo luận với các nội dung cơ bản trong bản giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Các đơn vị trong khối đã đi đến thống nhất và tiến hành ký giao ước thi đua.
Với quyết tâm tạo sự chuyển biến tích cực trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Phấn đấu thực hiện hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu thi đua đã đề ra.
Những đường dây nóng được mở hay công khai trang mạng xã hội.
Các cơ quan chính quyền từ trung ương, địa phương và các nhà lãnh đạo.
Đang nỗ lực không ngừng trong việc kết nối người dân qua các phương tiện xã hội.
Có thể thấy đây là những tín hiệu tích cực trong việc truyền thông hai chiều.
Giữa người dân và các cơ quan công quyền và hiện đang nhận được nhiều sự kỳ vọng trong nhân dân.
Ngày 23 tháng 2, trang Facebook của Ủy ban.
An toàn giao thông quốc gia đã chính thức đi vào hoạt động.
Sẵn sàng tiếp nhận thông tin, ý kiến của cộng đồng xã hội qua trang mạng Facebook của cơ quan này.
Cho đến nay, đã có gần 17.000 người dùng Facebook yêu thích.
Những phản hồi của người dân bước đầu đã được tiếp nhận.
Hành vi của người tham gia giao thông vào ngày 22 tháng 2 khi dừng đỗ xe không đúng quy định.
Gây bức xúc trong nhân dân, ngay lập tức các cơ quan chức năng vào cuộc giải quyết.
Cái thông tin, cách truyền thông trên mạng xã hội.
Được khẳng định, được bảo đảm, được bảo vệ bằng những thông tin của chúng ta.
Trên các cơ quan truyền thông đại chúng như cơ truyền hình, như là báo viết và cả báo mạng nữa.
Thì rõ ràng cái gọi là cái sức hấp dẫn và sức lan tỏa của cái thông điệp.
Mà chúng ta muốn đưa ra trên mạng xã hội nó sẽ cao hơn rất nhiều.
Sau khi Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh công bố đường dây nóng.
Thì chỉ trong 3 ngày đã có gần 1.200 cuộc gọi.
Và hơn 800 tin nhắn thông tin phản ánh, góp ý gửi đến đường dây nóng.
Hay các đường dây nóng của nhiều cơ quan các bộ, ngành được chính thức công khai.
Trước đó, chính phủ cũng đã thử nghiệm Facebook để thông tin lắng nghe ý kiến người dân.
Đà Nẵng sử dụng Zalo kết nối người dân.
Một số bộ trưởng cũng đã lập Facebook để lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Đây là một cái hướng rất là mới.
Cho thấy rằng là chính quyền ta, các cái tổ chức của chúng ta đang mỗi ngày một trở nên gần dân hơn.
Thực thi được cái nền dân chủ xã hội rộng rãi, triệt để hơn.
Và đây là cái bằng chứng của cái việc đổi mới mạnh mẽ và triệt để, kể cả từ hệ thống chính trị.
Với những công cụ phương tiện kết nối hai chiều như hiện nay.
Thì người dân đang rất phấn khởi, tin tưởng và đặt nhiều kỳ vọng.
Tuy nhiên, để việc kết nối này không mang tính hình thức.
Thì cần phải có một chiến lược truyền thông và thái độ tích cực.
Chủ động tiếp cận giải quyết của các cơ quan công quyền đối với vấn đề được người dân thông tin.
Những cơ quan nhà nước hay là những doanh nghiệp mà muốn thành công với mạng xã hội.
Thì cái sự phối hợp giữa truyền thông cốt lõi, hay nói khác là những cái truyền thông chính thống.
Với những thông điệp trên mạng xã hội.
Cơ quan, tổ chức, các thiết chế, các cái hội đoàn phải có trách nhiệm cụ thể với những ca nào đó.
Nhưng cái ý nghĩa là người dân hưởng lợi ở chỗ là người ta thấy rằng là đã được.
Cái người đại diện của cái tổ chức có trách nhiệm cao nhất của lãnh thổ, của địa bàn quan tâm đến.
Và bản thân cái việc đó thì nó tạo nên một cái xung lực rất là mạnh mẽ.
Để cá nhân, mọi cái thành viên xã hội, mọi cái người dân đều thấy rằng là trong cái cuộc đổi mới đó.
Thì có phần mình ở trong ấy.
Trong xu thế bùng nổ xã hội hóa như hiện nay thì việc kết nối, tương tác rất cần thiết.
Quan trọng hơn là việc minh bạch hóa trong thông tin.
Đây được coi là biện pháp hữu hiệu nhằm hạn chế tình trạng tham nhũng tiêu cực trong hệ thống chính quyền hiện nay.
Thưa quý vị, không chỉ ở thượng nguồn thiếu nước mà hiện nay ở hạ nguồn.
Hiện tượng nhiễm mặn cũng xảy ra tại nhiều con sông lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Như sông Trường Giang, Thu Bồn hay Cồ Cỏ.
Việc xâm nhập mặn sớm này đã gây lo ngại cho việc tưới tiêu hàng ngàn hecta lúa đông xuân.
Và cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Độ mặn đo được ở các sông trên có lúc cao gấp 13 lần so với mức tiêu chuẩn.
Để đối phó với tình trạng thiếu nước và nhiễm mặn, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam.
Đã đưa ra những phương án cụ thể như tiếp tục yêu cầu các nhà máy thủy điện giảm.
Để tập trung dự trữ nước cho mùa hạn.
Trước mắt các địa phương trong tỉnh căn cứ lượng nước về thực tế và mực nước đạt được.
So với quy trình để điều chỉnh thời gian và lưu lượng xả nhằm cân đối nguồn nước cho cả mùa cạn.
Còn tại thị xã Điện Bàn, hiện đã triển khai làm đập ngăn mặn, giữ nước ngọt.
Phục vụ sản xuất và nước sinh hoạt cho bà con nhân dân.
Cùng với đó, các địa phương khẩn trương thực hiện các công trình chống hạn.
Đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Ngành thủy lợi tập trung đẩy mạnh khâu tuyên truyền.
Hướng dẫn nông dân thực hiện chế độ tưới nước tiết kiệm.
Đồng thời tỉnh Quảng Nam đã triển khai phương án phòng chống hạn và xâm nhập mặn.
Cùng với việc dự trù vật tư kinh phí, phòng chống hạn và xâm nhập mặn cho cây trồng.
Cung cấp nước sinh hoạt cho người, vật nuôi.
Điều tiết chuyển nước từ nơi khác về khi xảy ra hạn hán.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng mưa tuyết kéo dài tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Hậu quả hàng nghìn hecta thảo quả đã chết cháy.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của hàng nghìn người dân của vùng cao tỉnh Lào Cai.
Gia đình anh Hoàng Kim Xỉu, dân tộc Dao.
Tại xã Dền Sáng, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Là một trong những hộ gia đình chịu ảnh hưởng lớn từ đợt mưa tuyết kỷ lục.
Trên 3 hectare thảo quả được chăm bón kỹ càng là nguồn thu nhập chính của gia đình.
Cùng chung cảnh ngộ với gia đình Xỉu, hộ gia đình chị Tần Tà Mẩy.
Nhờ cây thảo quả để thoát nghèo, nay cũng điêu đứng theo cây thảo quả.
Chết như này thì tầm 7-8 năm mà thì có thu nhập được đấy.
Còn trồng lại mà thì hiện 7, 8 năm mà thì có quả.
Không trồng được thảo quả, không trồng được cái gì rồi.
Hậu quả của đợt mưa tuyết kéo dài kỷ lục.
Khiến hàng nghìn hộ dân ở vùng cao Lào Cai đang hết sức lo lắng cho cây thảo quả.
Vì đây là nguồn thu nhập chính của họ.
Theo thống kê, cả huyện Bát Xát có 3.000 hectare thảo quả.
Thì có đến 2.200 hectare bị chết héo, không còn khả năng phục hồi.
Nếu phục hồi được thì cũng phải mất từ 3 đến 5 năm nữa.
Tổng thiệt hại là khoảng 200 tỷ đồng.
Theo đúng như ở địa phương chúng tôi kinh nghiệm để mà chăm sóc.
Cũng như là về.
Hiểu biết về thảo quả thì nó phải mất tầm 3 năm mới có quả được. Anh nhân dân rất tí.
Thì chính vì như thế.
Về kinh tế của nhân dân ở xã Diên Sáng.
Tất cả là về nông nghiệp.
Cũng như là lâm nghiệp.
Thì trong đó thì.
Thì thảo quả mà đã mất mùa như thế thì chúng tôi.
Cũng chỉ có cách là vận động nhân dân thu dọn gốc cây đã đổ xuống.
Để làm sao không cho lớp trúng gốc của nó để nó mọc rất là sớm mà để có.
Nhân dân có thu nhập sớm hơn.
Theo thống kê trên địa bàn toàn tỉnh.
Sau đợt mưa tuyết kỷ lục này.
Có khoảng trên 8.000 hectare cây thảo quả bị chết cháy.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Để chuyển dịch cơ cấu cây trồng trên địa bàn vùng cao.
Tạo nguồn thu nhập ổn định cho bà con.
Tránh phụ thuộc vào tự nhiên.
Vẫn là bài toán khó giải.
Theo Sở Y tế Khánh Hòa.
hai tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Tỉnh đã ghi nhận gần 2.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có một ca tử vong.
Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Số ca mắc sốt xuất huyết đã giảm rất mạnh.
Và bình quân mỗi ngày.
Toàn tỉnh có thêm 15 ca mắc sốt xuất huyết.
Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết là.
Số ca sốt xuất huyết trên địa bàn đã được khống chế.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ bùng phát trở lại.
Hiện Sở Y tế Khánh Hòa đã thành lập đoàn công tác.
Làm việc với 5 xã phường có số ca mắc sốt xuất huyết cao.
Nhằm kiểm tra việc xây dựng kế hoạch.
Và phối hợp phòng chống bệnh.
Tăng cường kiểm tra tình hình diệt loang quăng, bọ gậy.
Vệ sinh môi trường tại các hộ gia đình.
Điều tra giám sát chỉ số côn trùng tại địa phương.
Tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Tích cực tham gia phòng chống sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, theo nhận định.
Sốt xuất huyết ở Khánh Hòa có thể bùng phát trở lại.
Và các tháng 6, 7 và 9, 10 năm 2016.
Thời điểm có điều kiện thời tiết thuận lợi.
Cho lăng quăng, bọ gậy phát triển.
Trong khi đó, số thôn, tổ dân phố thuộc diện.
Cần thực hiện chiến dịch diệt loang quăng bọ gậy.
Đã tăng trở lại.
Nhiều chỉ số côn trùng lây truyền bệnh.
Còn ở mức cao.
Người dân còn chủ quan trông chờ vào ngành y tế.
Chưa tự giác diệt loang quăng bọ gậy.
Chính quyền địa phương, tổ chức đoàn thể.
Chưa chủ động kịp thời trong công tác.
Phòng chống sốt xuất huyết.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy là hiện nay.
Thì mặc dù đã có nhiều loại bệnh.
Đã có thuốc đặc trị.
Thế nhưng mà nguy cơ bùng phát thành dịch cũng như.
Là những biến chứng khó lường của bệnh.
Thì không ai có thể nói trước được điều gì.
Vâng, đúng vậy anh Vũ ạ. Điển hình nhất.
Là tôi thấy tại tỉnh Hải Dương.
Thì mới đây chỉ có 3 ngày sau khi được phát hiện.
Thì bệnh nhân bị viêm màng não.
Do não mô cầu đã tử vong.
Và có khoảng 50 người.
Từng tiếp xúc với bệnh nhân này.
Cũng đã được cách ly. Và hãy cùng chúng tôi.
Đến với tỉnh Hải Dương để diểu.
Hiểu rõ hơn về vấn đề này như thế nào nhé.
Hơn 10 ngày sau khi có nạn nhân tử vong.
Do não mô cầu gây ra.
Thì tại Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hải Dương.
Những trang thiết bị y tế như thế này.
Vẫn luôn sẵn sàng cho công tác triển khai.
Dự phòng nếu phát hiện ổ dịch.
Chúng tôi nhận được thông tin và có cái trường hợp.
Viêm màng não mô cầu thì chúng tôi đã tiến hành.
Điều tra và chỉ đạo trung tâm y tế dự phòng.
Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương.
Triển khai cái công tác.
Xử lý môi trường.
Thứ nhất về phương tiện thì chúng tôi.
Sử dụng hai phương tiện, một là cái phương tiện.
Bình phun tay ở những cái khu vực.
Khu vực mà không thể sử dụng máy.
Còn cái hai nữa là sử dụng môi trường.
Sử dụng phun ở ngoài thì chúng tôi có thể.
Sử dụng những cái máy móc, trang thiết bị.
Mà được Bộ Y tế.
Cung cấp để chủ động.
Trong cái phòng chống dịch.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng.
Tỉnh Hải Dương. Đến nay.
Không phát sinh thêm ca bệnh nào liên quan đến.
Não mô cầu. Nhưng nhiều người dân.
Đã đưa con tiêm vaccine phòng bệnh.
Và uống kháng sinh dự phòng. Qua.
Thông tin truyền thông, chị Phạm Thị Quyến.
Hiệp Sơn, Kinh Môn, Hải Dương.
Đã rất lo lắng và đưa hai con trong độ tuổi.
Đi tiêm phòng.
Mình rất là lo, hôm qua mình lại thấy.
Có một bệnh ca tử vong ở bên.
Xã bên ấy, thế là mình rất lo.
Cả đêm không ngủ được nên mình đã cho bé đi tiêm.
Bởi vì cái đấy là nó lây qua đường.
Hô hấp và nó sẽ dễ lây.
Lây lan đến các cháu và các cháu là học sinh.
Như là tiếp xúc nhiều. Vì vậy.
Là tôi phải cho cháu đi tiêm để phòng tránh bệnh cho cháu.
Não mô cầu là một bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Tỷ lệ tử vong khi bệnh nhân bị nhiễm trùng huyết.
Do não mô cầu có thể lên đến 60 đến 70%.
Tuy nhiên, số ca mắc thể này không nhiều.
Và có thể phòng ngừa hiệu quả bằng tiêm vaccine.
Hiện tại bệnh não mô cầu.
Thì có vaccine phòng bệnh.
Và người dân cũng đã qua rất nhiều.
Các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc là qua các cái trang thông tin điện tử.
Có tuyên truyền là có vaccine.
Do đó mà người.

Cũng có đến.
Và cái nhu cầu chỗ đấy.
Thực ra thì so với những ngày thường.
Có tăng nhưng tăng không đáng kể.
Vaccine thì vẫn đủ đáp ứng.
Nhu cầu cho người dân.
Tuy nhiên theo quy định của Bộ Y tế.
Vaccine này chỉ được tiêm cho đối tượng.
Từ 6 đến 10 tuổi.
Khoảng 0 giờ, Lê Phước Hải.
Sinh năm 1993, chạy xe gắn máy.
Biển số 59X2 56763.
Trên đường Kha Vạn Cân theo hướng về.
Ngã tư Thủ Đức với tốc độ cao.
Khi vừa qua trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật.
Vinatex thành phố Hồ Chí Minh.
Thì Hải không làm chủ được tay lái.
Nên tông vào xe gắn máy.
biển số sáu mươi hai k mười một nghìn một trăm ba mươi bảy
Do anh Lợi điều khiển.
Va chạm mạnh khiến hai người được đưa đi cấp cứu.
Trong tình trạng chấn thương nặng.
Tại hiện trường, hai xe máy nằm giữa đường.
Trong tình trạng hư hỏng nặng.
Cảnh sát giao thông quận Thủ Đức.
Có mặt lập hồ sơ làm rõ vụ việc. Thông tin từ Bệnh viện Quân dân miền Đông.
Nạn nhân Hải nhập viện trong tình trạng say xỉn.
Có hành động chống đối bác sĩ.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Ngãi.
Vào chiều ngày hôm qua 22.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe khách và xe máy đã xảy ra.
Trên đoạn quốc lộ 1A.
Thuộc thị trấn Mộ Đức, huyện Mộ Đức.
Ô tô khách 16 chỗ ngồi do tài xế.
Lê Văn Châu điều khiển chạy hướng Bắc Nam.
Khi đến địa điểm kiểm tra bất ngờ.
Cán xe máy do hai vợ chồng giáo viên ở thị trấn Ba Tơ, huyện Ba Tơ điều khiển.
Vụ tai nạn làm hai vợ chồng trên xe máy bị thương nặng.
Được người dân chuyển đi cấp cứu ngay sau đó.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Mộ Đức.
Điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh An Giang.
Trên địa bàn các xã Nhân Mỹ, Long Giang.
Và Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới.
Hàng ngày có hàng trăm lượt xe tải.
Chở đất quá tải cho các cơ sở.
Sản xuất gạch ngói qua lại đây.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến.
Sức khỏe, sinh hoạt và cuộc sống của người dân nơi đây.
Trước tình trạng trên.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Chợ Mới.
Tổ chức đi tuần tra khép kín trên địa bàn.
Khi đến khu vực ấp Mỹ Hội.
Xã Mỹ Hội Đông, tổ công tác phát hiện và tạm giữ.
Ô tô tải chở đất cho các cơ sở.
Sản xuất gạch ngói trên địa bàn xã.
Đều quá tải trọng cho phép.
Qua kiểm tra cả bốn xe ô tô tải trên.
Đều vi phạm chở vượt mức trọng tải.
Cho phép từ 60 đến 100%.
Ngoài ra còn có xe vi phạm về.
Tem kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường đã hết hạn.
Nhưng vẫn đưa vào hoạt động.
Hiện công an huyện Chợ Mới đã ra quyết định tạm giữ.
Tăng vật, phương tiện, giấy phép, chứng chỉ hành nghề.
Và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trên.
Nhằm đảm bảo vệ sinh môi trường.
Và trật tự an toàn giao thông cho người dân.
Thưa quý vị, mặc dù ban quản lý dự án.
Nâng cấp và mở rộng quốc lộ 1.
Đã yêu cầu chủ đầu tư khắc phục.
Lắp đặt lại những tấm lưới chống lóa.
Trên giải phân cách qua địa bàn huyện Cam Lâm.
Thì tình trạng người dân tháo rỡ.
Tấm lưới chống lóa vẫn tiếp tục xảy ra.
Gây mất an toàn giao thông trên đoạn đường này.
Chỉ một đoạn giải phân cách.
Dài 500 mét qua địa bàn thôn Dầu Sơn.
Xã Suối Tân, huyện Cam Lâm.
Đã lại có tới hai tấm lưới chống lóa.
Bị người dân tháo rỡ.
Đây là đoạn đường cong bị khuất tầm nhìn.
Lại giao với chợ và đường dân sinh.
Nên tai nạn giao thông rất dễ xảy ra.
Những bất hợp lý trong việc đóng mở.
Giải phân cách đang được ban quản lý.
Dự án quốc lộ 1 và các ngành chức năng.
Đề xuất Bộ Giao thông Vận tải giải quyết.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Khi tham gia giao thông. Nhưng trước khi.
Phương án được thực hiện, chính quyền địa phương.
Cần kiên quyết xử lý các trường hợp.
Tháo rỡ tấm chống lóa đảm bảo an toàn.
Giao thông cho các phương tiện.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay.
Theo thông tư số 91 2015 tt bgtvt.
Từ ngày 1 tháng.
Khi lái xe ô tô.
Xe gắn máy trên tất cả các tuyến đường đôi.
Có giải phân cách giữa.
Và đường một chiều thì đều có thể.
Nâng tốc độ tối đa thêm 10 km một giờ.
So với trước đây. Vậy việc.
Tăng này sẽ đáp ứng mục tiêu.
Là giảm ùn tắc hay lại khiến.
Người dân thêm lo lắng vì có thể.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trong nội đô. Chúng ta hãy cùng lắng nghe.
Những ý kiến của chính những người tham gia.
Giao thông về vấn đề này.
Đường vành đai 3, thành phố Hà Nội.

Tuyến đường này sẽ điều chỉnh tốc độ cho phép.
Khai thác từ 80 km.
thành chín mươi km một giờ

Và điều này đã nhận được nhiều đồng tình từ phía những người lái xe.
Cho lên 10 cây so với quy định cũ.
Thì tôi thấy bây giờ đường đẹp rồi.

Dù rằng cái đường nó đông, nhưng mà đường đông thì chắc chắn không đi được nhanh.

nên là tôi thấy là phù hợp
Tôi thấy là phù hợp.
Đó là ý kiến trên các tuyến cao tốc, quốc lộ.
Còn đối với những tuyến đường nội đô như thế này.
Thì lại có một số ý kiến lo ngại.
Nếu mà nâng tốc độ.

Thì các cái đường ở ven đô thì hợp lý.
Nhưng mà trong nội đô thì không được.
Bởi vì trong nội đô chỉ 50 là hợp lý hơn.
bởi vì trong nội đô chỉ năm mươi là hợp lý hơn

nếu con người ta đi phải hạn chế tốc độ năm mươi là hợp lý

Ngoài ven đô thì 60 là.
thì tiềm bằng newkicker chắc chắn là sẽ cao hơn
Nếu mà đi tốc độ cao như thế.
Thì tiềm ẩn nguy cơ chắc chắn là sẽ cao hơn.
Bởi vì là lưu lượng nó quá đông.
Cho nên là theo tôi thì có thể là sẽ phải nghiên.

trước mắt là trong nội đô có thể giữ như cũ được

Tuy nhiên, đây chỉ là nâng tốc độ tối đa.
Còn đi nhanh hay chậm tùy thuộc vào thực tế.
Và người điều khiển phương tiện.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Thời điểm này là phù hợp để chúng ta có thể.
Nâng tốc độ tối đa cho các phương tiện lưu thông.

Tốc độ tối đa cho phép được phép chạy trong điều kiện thuận lợi nhất.

Thì người ta cũng không được chạy quá tốc độ này.

Chủ, căn cứ vào tình trạng đường xá, mật độ giao thông rồi các cái biển báo khác để chúng.
chứ còn không phải là người lái xe thì phải làm chủ
Vậy sẽ giúp giảm bớt tình trạng ùn tắc.
Và hạn chế tai nạn giao thông.
Xảy ra. Cái thời gian vừa qua qua các.
Số liệu thống kê thì cái tình.
Trạng mà xe lấn nhau.
bên cạnh đó việc điều chỉnh như vậy

trạng ủn tắc và hạn chế tai nạn giao thông xảy ra